Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương cùng đoàn công tác đã kiểm tra việc thực hiện kết luận của Ban Bí thư khóa 10 về đề án nâng cao vai trò trách nhiệm của Hội Nông dân Việt Nam trong phát triển nông nghiệp, xây dựng nông thôn mới và xây dựng giai cấp nông dân Việt Nam giai đoạn 2010-2020 tại địa phương.
Theo đó, từ năm 2011 đến năm 2016, Phú Yên có 23.683 lao động nông thôn được hỗ trợ học nghề, trong đó 79% lao động có việc làm sau học nghề, xây dựng 53 mô hình sản xuất nông lâm ngư nghiệp, hàng năm tổ chức 500 lớp tập huấn về kỹ thuật trong nông nghiệp. Các tổ chức đoàn thể phối hợp với các ngân hàng cho vay phát triển nông nghiệp, nông thôn trên 30.000 tỷ. Riêng Ngân hàng Chính sách Xã hội mỗi năm giúp gần 30.000 hộ vay vốn và đến nay toàn tỉnh có 57.908 hộ nông dân sản xuất giỏi các cấp. Ghi nhận những kết quả đạt được của địa phương trong thời gian qua.
Đồng chí Trương Thị Mai đề nghị thời gian tới lãnh đạo tỉnh Phú Yên cần tiếp tục chỉ đạo đúng tinh thần kết luận của Ban Bí thư về quyết định của Thủ tướng Chính phủ. Năm
Năm 2017, tỉnh Phú Yên phải cụ thể hơn trong việc nâng cao đời sống của nông dân.
Quan trọng nhất là cần có những giải pháp để nông dân có khả năng thích ứng với nền kinh tế thị trường, tạo điều kiện để nông dân tiếp cận vốn từ quỹ hỗ trợ nông dân, ngân hàng.
Đồng chí khẳng định việc triển khai hiệu quả quỹ hỗ trợ nông dân, công tác phối hợp với các ngân hàng cho vay vốn, hỗ trợ nông dân tiếp cận các tiến bộ khoa học kỹ thuật trong nuôi trồng thủy sản đã thể hiện vai trò đồng hành, giúp nông dân làm ăn hiệu quả, nâng cao giá trị sản xuất và thu nhập.